Xin cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, những khó khăn về thủ tục, trình tự, các quy định về định giá.
Có thể khiến cổ phần hóa chậm trễ, nhưng thoái vốn có thể làm ngay vì đã có giá thị trường.
Hơn thế nữa, việc thực hiện đúng tiến độ thoái vốn không chỉ để bảo đảm các kế hoạch.
Trong đó có cả kế hoạch thu ngân sách mà còn tháo gỡ giao cản cho chính các doanh nghiệp.
Nếu việc thoái vốn cổ phần hóa thành công sẽ tạo thêm lực cho nền kinh tế trong tình hình hiện nay.